Thưa quý vị và các bạn, du học là một con đường không hề dễ dàng đối với bất kỳ ai, đặc biệt là những người khiếm khuyết.
Nhưng nếu bạn thực sự có quyết tâm thì sẽ không có bất kỳ khiếm khuyết vô hình nào hay hữu hình nào có thể ngăn cản ước mơ ấy trở thành hiện thực.
Nhất là khi các chính sách, chương trình, dự án hỗ trợ người khuyết tật, tạo điều kiện thuận lợi cho những người khuyết tật phát huy thế mạnh trong học tập, trong nghiên cứu tại các nước trên thế giới đang ngày càng được mở rộng và khuyến khích.
Đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam, cái tên Nguyễn Thị Lan Anh dường như đã trở nên thân thuộc từ lúc nào.
Nhắc đến chị.
Là người ta nhắc tới một tấm gương điển hình về sự nỗ lực vượt khó vươn lên và về cả những câu chuyện của một du học sinh người khuyết tật trên đất khách.
Chị là một trong số ít những người khuyết tật Việt Nam.
May mắn và vinh dự được nhận học bổng thạc sĩ chuyên ngành chính sách công của Đại học Sydney, Australia.
Đây là học bổng của chính phủ Australia dành cho Việt Nam nhằm giúp Việt Nam tiếp cận và sử dụng nguồn nhân lực có trình độ và kỹ năng.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế và xã hội bền vững.
Nhờ sự nỗ lực từ nhà trường và chính phủ Australia trong suốt thời gian học tập mà sau khi hoàn thành khóa học.
Chị có thể tìm hiểu được những chính sách, chương trình hỗ trợ cho người khuyết tật tại Australia để áp dụng ngược trở lại Việt Nam.
Trở về quê hương, chị không chỉ tự lo được cho mình và gia đình một cuộc sống ổn định mà còn hỗ trợ cho hàng trăm người khuyết tật khác vươn lên.
Hòa nhập với cộng đồng, xã hội.
Với những người bị mắc xương thủy tinh bẩm sinh như chị, việc học tập và làm việc ở một đất nước xa xôi trong suốt 2 năm trời là một việc không hề dễ dàng.
Có lẽ bởi thế mà đến nay, khi đã là giám đốc của Trung tâm Hành động vì sự phát triển cộng đồng ACDC, chị vẫn chưa bao giờ quên những phút giây sống trên đất khách.
Thường thì ở Việt Nam ấy,
Cái việc độc lập của người khuyết tật thì cũng đã rất là khó khăn rồi, nhưng mà họ thường sẽ có cái sự hỗ trợ.
Hay gọi là hay nhờ vào cái sự hỗ trợ của mọi người, dẫn đến cái việc là họ không chủ động.
Nếu mà đi học ở bên kia thì mình sẽ phải chủ động gần như là hoàn toàn trong cái đời sống của mình.
Ví dụ như là tự nấu ăn, giặt giũ, tắm giặt, vệ sinh nhà cửa và đi học, đi chợ.
Cái khó khăn thứ hai là liên quan đến vấn đề về văn hóa.
Khi mình đi học thì ra đó thì nó là văn hóa gọi là cá thể và nó là cái sự đa dạng rất là lớn.
Thế nên là mình nếu như mình không vượt qua những cái văn hóa đó thì mình sẽ bị hạn chế ở cái việc là mình bị sốc văn hóa.
Và có thể là mình sẽ bị rất là khó hòa nhập với cộng đồng.
Phong cách học và cái cách dạy của Việt Nam nó cũng hơi khác, là thầy giảng trò nghe.
Còn ở nước ngoài thì nó là.
Thầy chỉ chia sẻ thông tin, còn trò sẽ phải tự tìm hiểu, lấy học trò là trung tâm và phải tự tìm hiểu, tự làm việc nhóm với nhau.
Du học là ước mơ của rất nhiều người, dù là người khuyết tật hay người không khuyết tật.
Với nhiều người, du học là cánh cửa mở ra một tương lai mới với nhiều điều mới mẻ.
Là một hình thức để biến ước mơ của mình trở thành sự thật.
Đối với Hoàng Thị Minh Hiếu cũng vậy.
Minh Hiếu đang là.
Cán bộ hành chính của Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB, đồng thời là một hội viên của Hội Người Khuyết tật quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Thế nhưng dù có việc làm ổn định, cùng một mái ấm với hai cậu con trai xinh xắn.
Nhưng Hiếu luôn mong ước có thể được đến một quốc gia khác, học hỏi những điều mới lạ và thiết thực.
Để sau này có thể trở về quê hương, góp phần xây dựng và phát triển cộng đồng người khuyết tật.
Dù từng thất bại và từng nghĩ mình sẽ không có cơ hội.
Để thực hiện ước mơ của mình.
Nhưng không nản chí, Hiếu tiếp tục đăng ký học bổng thạc sĩ của chính phủ Australia và đã thành công.
Để đến ngày hôm nay, Hiếu cùng gia đình đã sẵn sàng lên đường bước đến một chặng đường mới.
Năm 2018 ấy, khi mà mình apply thì mình nghĩ rằng nó dễ với mình và mình sẽ có thể trúng được học bổng.
Tuy nhiên mình đã khá là sai lầm, tại vì khi mà bạn viết luận mà bạn không thuyết phục được.
Ban học bổng rằng là tôi là một ứng viên tài năng, tôi xứng đáng với học bổng và trao cho tôi suất học bổng đó.
Thì sau này, sau 2 năm tôi về tôi sẽ cống hiến được cho nhiều cho Việt Nam.
Thực ra là mình đã không chứng minh được điều đó với ban học bổng và họ không lựa chọn mình.
Nhưng đến năm 2019 khi mà mình làm lại hồ sơ ấy, thì mình thấy rằng là mình cần phải làm như thế nào.
Để thể hiện trong cái hồ sơ của mình là mình là một người xứng đáng với học bổng.
Tháng 8 mình có tin là mình đã trúng được cái học bổng này. Và đối với mình thực sự mà nói.
Đó là một tin rất là vui, tại vì sau khi vấp ngã lần đầu tiên năm 2018 đó thì mình cảm thấy như là.
Mình không có cơ hội, mình cảm giác là mình không thể nào trúng được học bổng này.
Để chuẩn bị cho một cuộc sống mới ở một đất nước mới xa xôi, Hiếu cùng gia đình đang nỗ lực tự tìm hiểu.
Trang bị cho mình những vốn kiến thức cơ bản về văn hóa, đất nước Australia và đặc biệt là môi trường học tập, làm việc ở đây.
Chia sẻ với chúng tôi, Hiếu cho biết, Hiếu có 3 ước mơ lớn sau khi học tập và trở về quê hương.
Đó là ước mơ được trở thành một người lãnh đạo của Hội Người Khuyết tật quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Để có thể tự tin xuống từng nhà dân, động viên họ cho con cái đi học.
Để Hiếu có thể trực tiếp cùng các hội viên của mình mở các trung tâm học tiếng Anh.
Rồi trung tâm dạy nghề miễn phí cho người khuyết tật và con em người khuyết tật.
Để những gì Hiếu có thể học hỏi được từ nước bạn sẽ là đòn bẩy giúp cộng đồng người khuyết tật ở quê hương được phát triển.
Và được thực hiện những ước mơ dang dở của mình.
Và để thực hiện được những điều đó, Hiếu quyết tâm sẽ nỗ lực hết mình, vượt qua những khó khăn, thách thức ở phía trước.
Có lẽ đây cũng là những lý do giúp Hiếu trở thành niềm tự hào của gia đình và cộng đồng người khuyết tật tại địa phương.

Tương lai của rất nhiều bạn trẻ Việt Nam cũng như trên thế giới. Với những người khuyết tật, đây cũng là con đường có không ít những.
Chông gai, thách thức. Và Nguyễn Thị Lan Anh, Hoàng Thị Minh Hiếu là hai trong số những cái tên đã, đang và sẽ dám ước mơ, dám thực hiện hóa ước mơ của mình.

Trao đổi tiếng Anh nhiều hơn để bạn có thể thuyết phục được ban học bổng. Mình phải dám ước mơ và phải dám hiện thực hóa cái ước mơ đấy của mình trước tiên, và mình phải biết là chắc chắn mình đi.

với hoàn cảnh đó của ngũ hoàng thị minh hiếu